Tại trường tiểu học Đồng Kèn, huyện Dương Minh Châu, Nhà xuất bản Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp tổ chức trao tặng sách giáo khoa, đồ dùng học tập cho 350 em học sinh ở 18 trường tiểu học trên địa bàn huyện.
Là con em Việt kiều Campuchia có hoàn cảnh khó khăn, hiện đang sinh sống trên địa bàn huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đây là những trường hợp các gia đình Việt kiều Campuchia hồi hương về Việt Nam sinh sống.
Nhưng có hoàn cảnh khó khăn, con em họ không có giấy tờ khai sinh.
Nhưng đã được địa phương vận động, tạo điều kiện về vật chất thiết yếu cho con em được đến trường.
Dịp này, các đơn vị cũng đã tặng 20 phần quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Tân Châu.
Chúng tôi cũng đã gửi tặng sách cho học sinh đồng bào ở bên Biển Hồ Campuchia, và tiếp tục là hôm nay là tặng quà tặng sách cho các em học sinh ở huyện Tân Biên, ở Tân Châu, là những học sinh đang khó khăn. Thì đây là một trách nhiệm của doanh nghiệp trong chuyện mà phục vụ để phục vụ sự nghiệp giáo dục thì làm.

Trước đó, nhà xuất bản Giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức trao tặng 461 bộ sách giáo khoa, 5.000 cuốn tập vở, hơn 900 cuốn sách tham khảo cho con em các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống tại khu vực Biển Hồ, Campuchia.